Tại Phú Yên, ngay trước thềm năm học mới, 51 giáo viên đang giảng dạy theo diện hợp đồng ở các cấp học mầm non, tiểu học và trung học cơ sở thuộc huyện Tây Hòa được thông báo cho thôi hợp đồng làm việc.
Sự việc đã gây cú sốc tâm lý vì hầu hết các giáo viên đều có thời gian dài đứng trên bục giảng và có thành tích trong ngành giáo dục. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đã 6 năm gắn bó với học đường cùng các em học sinh, cô Ngô Thị Thu, giáo viên dạy môn lịch sử trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Định, huyện Tây Hòa, phải rời bục giảng trong thời kỳ đang mang thai đứa con thứ hai.
Mất việc trước thềm năm học mới, cô Thu nghẹn ngào hụt hẫng và bị sốc nặng vì không biết làm việc gì để mưu sinh.
Tụi em dạy được 6 năm rồi, bây giờ nó là cắt hợp đồng.
Giờ tụi em đâu có biết làm cái gì đâu, bằng sư phạm ra không có làm cái gì được hết.
Giờ chỉ làm là đi rửa bát thơ, rửa chén mướn rồi vậy chứ không có biết làm gì.
Và đặc biệt là em là trong thời kỳ mang thai là không có ai tuyển em vào làm cái gì hết.
Em bức xúc là ví dụ như nếu mà nó là dư thì đầu tiên là đừng tuyển tụi em vào.
Để tụi em hồi còn trẻ thì có thể là học một cái bằng kế toán hay là cái gì đó để xin vào một cái công ty nào để làm, ổn định việc làm.
Nghe cái thông tin này là sốc lắm mà ảnh hưởng đến cái tâm lý, tư tưởng, kinh tế gia đình làm cho mình bị mất phương hướng ấy.
Sau khi nhận được thông báo cắt hợp đồng lao động, nhiều giáo viên tỏ ra bức xúc, tha thiết mong các cấp ngành có hướng xử lý để được tiếp tục cống hiến cho ngành giáo dục.
Hầu hết các giáo viên này có thời gian hợp đồng làm việc từ năm 2000.
Một số người trong quá trình công tác còn có nhiều thành tích như chiến sĩ thi đua cấp cơ sở, giáo viên dạy giỏi cấp tỉnh.
Cấp huyện và bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, giấy khen Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Trước khi hoàn thành nhiệm vụ ấy, cố gắng vận dụng vào kỹ năng kỹ thuật ở trong quân ngũ.
Thi vào trường cao đẳng sư phạm Phú Yên với ngành.
Cố gắng học xong đạt kết quả tốt và mong muốn phục vụ cho phòng giáo dục huyện Tây Hòa.
Như vậy là phòng giáo dục Tây Hòa là ký hợp đồng.
Và vậy mong muốn là.

Theo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Hòa, 51 giáo viên cho thôi hợp đồng lao động là thực hiện theo kết luận của Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Và công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc giải quyết số hợp đồng lao động là giáo viên không trúng tuyển trong kỳ thi viên chức năm 2000.
Quyết định về việc thu hồi 100 biên chế sự nghiệp giáo dục và đào tạo từ Ủy ban Nhân dân huyện Tây Hòa về Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên quản lý.
Các công văn và ý kiến của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tây Hòa về việc giải quyết số hợp đồng lao động, bản thỏa thuận ký kết hợp đồng lao động, xác định thời hạn từng giáo viên với phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Hòa.
phòng giáo dục và đào tạo huyện tây hòa quyết định về việc thu hồi một trăm linh biên chế sự nghiệp giáo dục và đào tạo từ ủy ban nhân dân huyện tây hòa về ủy ban nhân dân huyện tây hòa
Tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Tây Hòa đã mời 51 giáo viên dự buổi gặp mặt để họ được trình bày tâm tư nguyện vọng trước khi nghỉ việc.
Điều đáng nói là trước đó, đại diện ngành giáo dục huyện Tây Hòa cho hay muốn cắt hợp đồng thì phải báo trước cho giáo viên trước 6 tháng.
Thế nhưng có người nhận thông báo cắt hợp đồng mới từ ngày 8 tháng 8 năm 2017, khiến họ bị sốc tâm lý và hụt hẫng việc làm.
Đây cũng là bài học đắt giá của chính quyền các cấp và ngành giáo.
Dục các địa phương của tỉnh Phú Yên trước khi tuyển dụng và ký hợp đồng lao động phải tính đến yếu tố lâu dài, nhất là trong thời điểm tinh giản biên chế như hiện nay.